Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh vừa tổ chức lễ kỷ niệm 550 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng Uông Chu Lưu.
Phó Chủ tịch Quốc hội, Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Năm 1469, khi vua Lê Thánh Tông định lại bản đồ đất nước, huyện Nghi Xuân thuộc phủ Đức Quang chính thức ra đời.
Lịch sử hình thành và phát triển của huyện Nghi Xuân gắn với quá trình hình thành miền quê giàu truyền thống văn hóa, là một trong những cái nôi của người Việt cổ.
Là mảnh đất của thi ca và dày đặc các tầng văn hóa.
Nơi đây đã sản sinh ra nhiều danh nhân tiêu biểu như đại thi hào Nguyễn Du, danh nhân văn hóa thế giới, dinh điền sứ, nhà thơ uy viễn tướng công Nguyễn Công Trứ.
Trong thời đại đổi mới, huyện Nghi Xuân đã vươn lên mạnh mẽ, trở thành điểm sáng trong công cuộc xây dựng và phát triển.
Nghi Xuân là huyện đầu tiên của tỉnh Hà Tĩnh vinh dự được Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới trước thời hạn 2 năm vào năm 2000.
Tại lễ kỷ niệm, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Vương Đình Huệ đã trao huân chương lao động hạng nhì tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Nghi Xuân.